Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Đến cuối giờ chiều ngày hôm qua, lực lượng công an tỉnh Hà Tĩnh đã vây bắt thành công hai đối tượng.
Vận chuyển số lượng lớn ma túy ở huyện Hương Sơn.
Đối tượng ôm súng cố thủ trong xe ra đầu thú là Nguyễn Thành Trung, trú tại xã Sơn Tây của huyện Hương Sơn.
Trước đó thì vài tiếng đồng hồ, công an tỉnh Hà Tĩnh cũng đã vận động đầu thú và bắt được một đối tượng cùng nhóm với Trung.
Tăng vật thu giữ là 10 kg ma túy tổng hợp cùng nhiều vũ khí của các đối tượng.
Theo diễn biến vụ việc, vào khoảng 15 h ngày 15 tháng 2, lực lượng phòng chống ma túy Bộ Công an và Phòng Cảnh sát phòng chống ma túy Công an Hà Tĩnh.
Cùng công an huyện Hương Sơn, Hà Tĩnh phát hiện một nhóm đối tượng đi trên hai xe ô tô xuất hiện trên địa bàn huyện Hương Sơn.
Có biểu hiện nghi vấn nên yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Tại đây, lực lượng chức năng đã bắt giữ được đối tượng Nguyễn Anh Tuấn, chú tỉnh Nghệ An đi trên xe ô tô.
Riêng nghi phạm Nguyễn Thành Trung cùng với một đối tượng khác đi cùng trên một xe ô tô.
Sau khi phát hiện đồng bọn bị bắt giữ đã nhấn ga bỏ chạy.
Khi chạy đến địa phận thôn 1 xã Sơn Giang, huyện Hương Sơn, xe ô tô của Trung lao xuống ruộng lúa bên đường.
Trung và đồng bọn đã ôm súng và lựu đạn cố thủ bên trong xe.
Tuy nhiên, sau khi thuyết phục vận động, đối tượng Nguyễn Thành Trung vẫn ngoan cố.
Tiếp tục ôm vũ khí cố thủ trong xe ô tô.
Sau hơn 4 giờ dưới sự chỉ đạo của Cục Phòng chống ma túy Bộ Công an.
Tất cả lực lượng gồm công an, biên phòng, hải quan của tỉnh Hà Tĩnh và công an tỉnh Nghệ An đã phối hợp nhịp nhàng vận động thuyết phục đối tượng Trung đã chịu hạ vũ khí. Qua quá trình đấu tranh tuyên truyền thuyết phục và sự chỉ đạo của Bộ Công an, của Công an tỉnh, các lực lượng.
Đã phối hợp rất nhịp nhàng và rất tích cực, sẵn sàng chiến đấu để bảo vệ an toàn tính mạng cho người dân xung quanh cũng như lực lượng tham gia truy bắt đối tượng. Và gia đình đối tượng thì cũng hợp tác với cơ quan chức năng để vận động đối tượng để ra hạ vũ khí đầu hàng.
Như vậy, đến thời điểm này, lực lượng công an đã bắt giữ được hai đối tượng.
Và đưa về trụ sở công an tỉnh Hà Tĩnh để lấy lời khai.
Cả hai đối tượng vừa bị công an bắt giữ này đều nằm trong đường dây.
Vận chuyển ma túy trên tuyến biên giới từ Lào về Việt Nam.
Qua cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, Hà Tĩnh.
Hiện nay lực lượng đang ráo riết truy lùng đối tượng còn lại.
Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân huyện Ba Tơ của tỉnh Quảng Ngãi.
Đã tổ chức phiên tòa xét xử hai đối tượng về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó tối ngày 15 tháng 12 năm 2017, trong lúc Phạm Văn Sôn 24 tuổi.
Và Phạm Văn Lúc, 22 tuổi, đều ở xã Ba Khâm, huyện Ba Tơ.
Cùng một số người đang ngồi nhậu tại quán tạp hóa thôn Đồng Dăm 2, xã Ba Khâm.
Thấy Phạm Văn Hải, 30 tuổi, ở thôn Nước Giáp, xã Ba Khâm vào quán mua nước ngọt.
Lúc gọi Hải đến bàn uống rượu.
Tuy nhiên sau khi gọi hai lần Hải mới tới.
Vừa ngồi vào bàn thì bị Lúc và Sơn dùng vỏ chai ghế đánh tới tấp vào đầu và mặt của Hải.
Vì tội mời rượu mà không tới.
Khiến Hải bị thương nặng được người dân đưa đi cấp cứu ngay sau đó.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Phạm Văn Hải và Phạm Văn Sôn.
Mỗi bị cáo 4 năm tù giam.
Một đường dây tổ chức đánh bạc dưới hình thức ghi số đề qua điện thoại quy mô lớn.
Vừa bị công an huyện Ea Hờ Leo, tỉnh Đắk Lắk phát hiện và xử lý.
Qua công tác trinh sát, công an huyện Ea Hở Đeo đã phát hiện và bắt quả tang đối tượng.
Vi Văn Hợp Tâm trú tại xã Ia Huy, huyện Ia Hờ Đeo.
Đang tổ chức ghi số đề bao lô qua tin nhắn điện thoại di động.
Với các con bạc Hà Văn Định và Đàm Tuấn Anh.
Cùng xã Iaui, huyện Ea Hờ Đeo với số tiền gần 40 triệu đồng.
Qua đấu tranh với ba đối tượng trên, công an huyện Ea H'leo.
Đã làm rõ được đường dây đánh bạc này gồm 3 cấp.
Do đối tượng Võ Trí sinh năm 1985 và Nguyễn Hải Quân sinh năm 1994.
Cùng xã Ia Huy, huyện Ea H'leo cầm đầu.
Bước đầu công an huyện Ea H'leo đã xác định số tiền của các đối tượng.
Sử dụng vào việc chơi số đề đánh bạc khoảng 900 triệu đồng.
Bản thân vốn nghiện game và nghiện ma túy, để có tiền tiêu xài.
Nguyễn Phi Hùng, 22 tuổi, trú tại phường Thạch Thang, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Đã thực hiện nhiều vụ trộm cắp xe máy cùng những tài sản có giá trị khác.
Của người dân trên địa bàn thành phố.
Mới đây thì công an quận Thanh Khê của thành phố Đà Nẵng.
Đã bắt giữ đối tượng Hùng về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo cơ quan điều tra, vào ngày 28 tháng 1, đối tượng Hùng trà trộn vào tầng hầm.
Nơi để xe của một bệnh viện trên địa bàn huyện Thanh Khê.
Lợi dụng lúc vắng người trông coi, Hùng dùng đoạn phá khóa.
Mở cốp xe lấy đi số tiền 80 triệu đồng của một nhân viên bệnh viện.
Công an quận Thanh Khê đã khẩn trương vào cuộc và bắt giữ Hùng.
Khi đối tượng đang lẩn trốn.
Tại cơ quan công an, Hùng khai nhận.
Trước đó với thủ đoạn tương tự đã thực hiện trót lọt 9 vụ trộm cắp tài sản.
Phần lớn là xe máy ở địa bàn các quận Thanh Khê và Hải Châu.
Tổng giá trị tài sản chiếm đoạt ước tính gần 300 triệu đồng.
Được biết toàn bộ số tiền có được Hùng dùng để chơi game.
Sử dụng ma túy và tiêu xài cá nhân.
Hiện công an quận Thanh Khê đã thu hồi được 5 xe máy.
Để điều tra xác minh, sớm trả lại tài sản cho các bị hại.
Vào tối ngày hôm qua, trong khi tuần tra kiểm soát.
Trên các tuyến đường nội ô thành phố.
Công an thành phố Trà Vinh đã phát hiện nhóm thanh thiếu niên.
Tụ tập cổ vũ chạy xe tốc độ cao, rú ga, nẹt bô.
Chạy xe bằng một bánh trên đường tuyến số 1.
Giáp danh giữa phường 6 và phường 9 thành phố Trà Vinh.
Khi cảnh sát giao thông ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Thì nhóm thanh niên thiếu niên không chấp hành và bỏ chạy.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cảnh sát giao thông đã mời làm việc.
Thiếu niên dưới 16 tuổi và tạm giữ 5 xe mô tô.
Trong đó nhiều xe được đối tượng che biển số, độ chế.
Một số bộ phận để chạy tốc độ cao.
Cảnh sát giao thông công an thành phố Trà Vinh, tỉnh Trà Vinh cho biết.
Do tuyến số 1 có mặt đường rộng, ít phương tiện lưu thông.
Nên một số nhóm thanh niên thiếu niên thường xuyên tụ tập cổ vũ.
Chạy xe tốc độ cao. Cảnh sát giao thông đã và đang tiến hành.
Quyết liệt nhiều biện pháp công tác để ngăn chặn tình trạng này.
Góp phần đảm bảo tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố.
Trong dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019, Công an tỉnh Quảng Bình.
Đã bắt một đối tượng và vận động hai đối tượng truy nã toàn quốc ra đầu thú.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình vừa bắt giữ đối tượng.
Truy nã Phan Văn Tường, trú tại xã Hóa Tiến, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Về tội cố ý gây thương tích, bị công an huyện Minh Hóa truy nã từ năm 2011.
Trước đó vào giữa tháng 10 năm 2010, Tường cùng hai đối tượng khác.
Đã đánh bị thương một thanh niên không quen biết trên địa bàn xã Dân Hóa, huyện Minh Hóa.
Sau khi gây án, Tường đã trốn khỏi địa phương và bị phát lệnh truy nã toàn quốc.
Đến ngày 15 tháng 2 năm 2019, Công an tỉnh Quảng Bình đã bắt giữ Phan Văn Tường.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại xã Vĩnh Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Cũng trong dịp này, lực lượng cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình.
Đã vận động thành công hai đối tượng Hoàng Trọng Tuyển bị truy nã về hành vi vi phạm.
Các quy định về khai thác và bảo vệ rừng và đối tượng Trần Minh Hùng.
Bị truy nã về tội trộm cắp tài sản.
Sau khi bắt và vận động các đối tượng truy nã ra đầu thú, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình.
Đã tiến hành bàn giao cho các lực lượng liên quan xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các đồng chí, lễ hội rằm tháng Giêng hàng năm tại thành phố Thủ Dầu Một.
Từ lâu đã trở thành một lễ hội truyền thống của tỉnh Bình Dương.
Thu hút hàng triệu du khách thập phương đến hành hương cầu phước lộc đầu năm mới.
Để đảm bảo cho người dân tham gia lễ hội được vui tươi, an toàn.
Ngay từ những ngày giáp Tết Nguyên đán, chính quyền và địa phương.
Đặc biệt là lực lượng công an đã tích cực triển khai nhiều phương án đảm bảo an ninh trật tự.
Kể từ giao thừa cho đến ngày rằm tháng Giêng, miếu Bà hay còn gọi là chùa Bà Thiên Hậu.
Nằm trên địa bàn trung tâm thuộc phường Phú Cường, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Đón một lượng lớn khách thập phương đến hành hương cầu phước lộc đầu năm.
Ngay từ những ngày sau Tết Kỷ Hợi 2019.
Ủy ban nhân dân thành phố Thủ Dầu Một chỉ đạo các ban ngành phối hợp với lực lượng công an.
Bảo đảm an ninh trật tự để lễ hội diễn ra một cách văn minh, an toàn.
Công an thành phố xây dựng kế hoạch để đảm bảo tình hình an ninh trật tự diễn ra.
Trong suốt quá trình lễ hội.
Còn về an toàn thì cũng đã có xây dựng kế hoạch kiểm tra về cái công tác phòng cháy chữa cháy.
Vệ sinh an toàn thực phẩm cũng như là chỉ đạo cho các bạn đoàn viên thanh niên.
Tuyên truyền vận động người dân.
Không xả rác để đảm bảo vệ sinh môi trường.
Và đặc biệt là về cái vấn đề miễn phí thì chúng tôi cũng đã vận động các tổ chức cá nhân.
Thực hiện cái công tác thiện nguyện nhằm tạo cái hình ảnh đẹp cho người dân Bình Dương.
Khi mà du khách đến để tham gia lễ hội.
Năm nay chúng tôi cũng đã chủ động là tiến hành khảo sát và bố trí các cái rào chắn, cái ba re.
Để mà chốt chặn khi mà có cái tình hình mà du khách đến đông.
Để mà đảm bảo cái là không có phòng chống ùn tắc.
Thứ hai nữa là công an thành phố cũng đã chủ động tham mưu cho Ủy ban nhân dân thành phố.
Để mà có cái kế hoạch phối hợp với các ban ngành của thành phố.
Thực hiện cái thành lập cái tổ là kiểm tra và xử lý đối với các hành vi chèo kéo khách.
Để đảm bảo an toàn cho du khách cũng như giữ gìn nét văn minh trong mùa lễ hội.
Ban tổ chức lễ hội đã lập 3 tổ công tác tổ chức tuần tra nhắc nhở.
Kịp thời nạn treo kéo, yêu cầu những hộ kinh doanh buôn bán.
Phải công khai niêm yết giá tại nơi buôn bán.
Đồng thời quy định mức giá tối đa cho các dịch vụ vào những ngày lễ hội.
Nhằm tránh tình trạng hét giá, chặt chém du khách.
đặc biệt tại miếu bà thiên hậu thánh mẫu năm nay

Ban tổ chức đã phủ sóng wifi tốc độ cao.
Bố trí các điểm cố định để phát nước, thức ăn miễn phí phục vụ người dân.
Những người bán vé số, bán dầu, các lễ vật cầu may.
Sẽ được bố trí riêng một khu vực tránh tràn xuống đường.
Gây mất trật tự, ảnh hưởng đến việc đi lễ của du khách.
Nơi thuộc miền Đông thì vẫn có thể có nắng nóng cục bộ với mức nhiệt độ là 35 độ.
Bản tin 113 online xin được kết thúc tại đây. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.